Thưa quý vị, vào khoảng 14 giờ 40 phút chiều ngày hôm nay, mùng 7 tháng 12, tại khu vực trại sửa chữa tàu thuyền Cầu Quan, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, đã xảy ra một vụ cháy rất lớn và bước đầu xác định có khoảng 10 chiếc tàu bị thiêu rụi.
Trước đó, khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại một tàu cá đang được sửa chữa.
Nhân viên của công ty sửa chữa và đóng tàu Phan Thiết đã cố gắng dập lửa nhưng không được nên gọi điện thông báo lực lượng chức năng.
Chỉ trong ít phút, lửa đã lan sang nhiều tàu cá đang nằm chờ sửa chữa ở khu vực lân cận.
Hàng chục phương tiện và hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an tỉnh, bộ đội biên phòng, dân quân tự vệ và nhân dân đã tham gia vào công tác chữa cháy.
Tuy nhiên do các tàu này có nhiều vật liệu dễ cháy, dầu máy và có gió mạnh nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Tụi em xuống coi người ta kéo tới đông để cứu được ghe nào cứu mà. Thấy nó khói rất là cao, rồi sau đó lửa nó bén mấy chiếc ghe cháy luôn. Cháy mấy chiếc ghe mọi người khẩn trương dập tắt, mọi người hô hoán nhau chạy chữa cháy đồ dập tắt đồ cho bà con ngư dân. Trước tính chất nghiêm trọng của vụ cháy, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, công an tỉnh đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã dũng cảm lao vào cứu tài sản của nhân dân.
Công an tỉnh Bình Định cũng đã có thông tin bước đầu về vụ cháy.
Đến thời điểm hiện tại không xác định xảy ra thương tích về người.
tuy nhiên khoảng mười con tàu chữa cháy đã chữa cháy
Tàu đã bị cháy một phần.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trong quá trình các công nhân hàn xì ống bô tàu khiến tia lửa hàn rơi xuống bén vào dầu trên tàu dẫn đến nguyên nhân vụ cháy.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bình Thuận vẫn đang huy động tối đa lực lượng để chữa cháy.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ việc trong các bản tin thời sự.